Sáng nay ngày 13 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự lễ khai giảng năm học mới tại Học viện Quốc phòng.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những kết quả mà học viện đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời lưu ý phải quán triệt và vận dụng tốt quan điểm kết hợp chặt chẽ giữa hai nhiệm vụ chiến lược để xây dựng và bảo vệ đất nước.
Đó là phải kết hợp chặt chẽ kinh tế với quốc phòng.
Phối hợp chặt chẽ hoạt động quốc phòng an ninh với hoạt động đối ngoại.
Quán triệt sâu sắc đường lối độc lập, tự chủ, kiên trì chính sách đối ngoại mở rộng, đa dạng hóa, đa phương hóa.
Theo phương châm thêm bạn bớt thù, vừa hợp tác vừa đấu tranh, cố gắng gia tăng hợp tác, tránh xung đột đối đầu, tránh bị lệ thuộc, cô lập.
Tỉnh táo, nhạy bén trong phát triển mở rộng quan hệ cũng như xử lý tốt mối quan hệ với các nước lớn, các nước bạn bè truyền thống.
Các nước láng giềng phải biết phân hóa kẻ thù, chuyển hóa từ đối đầu sang đối thoại, từ đối tượng thành đối tác.
Thủ tướng yêu cầu phải có biện pháp ngăn chặn và đẩy lùi chiến tranh, bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa.
Giữ hòa bình ổn định lâu dài cần phải dựa vào vị thế mới của đất nước và luật pháp quốc tế để xử lý mọi vấn đề với thái độ bình tĩnh, khôn ngoan.
Theo quan điểm cách mạng, giành thắng lợi từng phần để đi đến thắng lợi hoàn toàn.
Quán triệt sâu sắc các nghị quyết của Đảng, nhất là nghị quyết đại hội lần thứ 12 và chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tiếp tục đổi mới nội dung chương trình huấn luyện, đào tạo phù hợp với đối tượng tác chiến, thực tiễn các phương thức tiến hành chiến tranh trên thế giới hiện nay.
Bảo đảm sâu sắc về lý luận, phong phú về thực tiễn, cập nhật thông tin mới nhằm đào tạo đội ngũ cán bộ cao cấp.
Không những giỏi về quân sự mà còn.
Những nhà chiến lược về quốc phòng, quân sự có phẩm chất đạo đức cách mạng trong sáng.
Có năng lực lãnh đạo, tổ chức chỉ huy tốt, nhạy bén về chính trị.
Xử lý linh hoạt, sáng tạo các tình huống chiến lược trên cương vị và chức trách được giao.
Có khả năng tham mưu tốt cho các cấp ủy chính quyền về quốc phòng, quân sự.
Thủ tướng lưu ý, học viện cần đi sâu nghiên cứu, dự báo thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Và có giải.
Pháp đấu tranh làm thất bại âm mưu, hoạt động diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ.
Các vấn đề về chiến lược quốc phòng, chiến lược về quân sự và các hình thái chiến tranh kiểu mới.
Cần đánh giá và dự báo chính xác tình hình có liên quan đến quốc phòng an ninh.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, biện pháp để chủ động phòng ngừa.
Và có đối sách phù hợp nhằm bảo vệ Tổ quốc, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.